Hội nghị đại biểu Quốc hội hoạt động chuyên trách tiếp tục họp trực tuyến cho ý kiến vào những vấn đề còn có nhiều ý kiến khác nhau của dự án luật cư trú sửa đổi.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên làm việc.
Tại phiên thảo luận, các đại biểu thảo luận về điều kiện đăng ký cư trú, xóa đăng ký cư trú, đăng ký tạm trú, thời hạn tạm trú và gia hạn thời hạn tạm trú.
Đa số các đại biểu thống nhất không quy định điều kiện đăng ký thường trú, áp dụng riêng đối với thành phố trực thuộc Trung ương như luật hiện hành.
Riêng đối với quy định diện tích sàn tối thiểu để đăng ký thường trú, có ý kiến cho rằng nên giao cho Hội đồng Nhân dân các địa phương quyết định.
Có ý kiến thống nhất quy định trong luật là 8 m hai một người.
Nhiều đại biểu cũng đề nghị cần phải có lộ trình thực hiện việc thay đổi phương thức quản lý cư trú nhằm bảo đảm hạn chế tối đa việc xáo trộn đối với người dân.
Dự kiến, dự án luật cư trú sửa đổi sẽ được trình xem xét thông qua tại kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 14.